Tại Lâm Đồng, hôm nay Công an thành phố Bảo Lộc đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Quốc Hòa, sinh năm 1997, trú tại phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Và Bùi Quang Minh, sinh năm 1995, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hành vi giết người, đồng thời tạm giữ 12 đối tượng khác về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khuya ngày 14 tháng 11, tại một quán rượu trên đường Huỳnh Thúc Kháng, phường 2, thành phố Bảo Lộc đã xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm khách uống rượu, một nhóm 6 người và một nhóm 15 người, gồm cả nam lẫn nữ.
Được người trong quán can ngăn, nhóm 15 người trong đó có Hòa và Minh đã bỏ đi, nhưng sau đó quay trở lại quán xông vào đánh người.
Những người trong quán bỏ chạy, trong đó có anh Nguyễn Thái Tuân, sinh năm 1984, trú tại thôn Tân Lập, xã Lộc Châu, Bảo Lộc, là người ngồi nhậu bàn khác, có quen biết.
Với nhóm 6 người kia. Anh Tuân bỏ chạy bị vấp té liền bị nhóm thanh niên truy đuổi, dùng cây gậy đánh vào đầu dẫn đến tử vong.
Hiện Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang mở rộng để điều tra vụ việc.